Ngày 15 tháng 12, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã dẫn đầu đoàn công tác đi thăm và tặng quà các gia đình chính sách tại phường Vĩnh Ngươn.
Thành phố Châu Đốc, thăm đồn biên phòng Vĩnh Ngươn và một công ty may trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã đến thăm và tặng quà cho hai bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tạ Thị Bài và Nguyễn Thị Út tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cũng đến thăm cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Vĩnh Ngươn.
Tại đây, sau khi nghe báo cáo, Phó Thủ tướng đã đánh giá cao các mặt công tác của lực lượng biên phòng Vĩnh Ngươn nói riêng.
Bộ đội Biên phòng An Giang nói chung trong công tác gìn giữ an ninh trật tự tuyến biên giới.
Và công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, hàng gian, hàng giả.
Trước đó, Phó Thủ tướng cũng đã đến thăm công ty may Việt Mỹ trên địa bàn phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.